Ngày 21 tháng 12, Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức tiêu hủy lượng lớn vũ khí, vật liệu nổ, đạn, pháo, công cụ hỗ trợ do các đơn vị thu giữ được và vận động người dân tự giác giao nộp trong thời gian qua.
Chỉ trong 2 ngày 20 và 21 tháng 12 vừa qua, công tác vận động của cán bộ cảnh sát phân đội 2, thủy đội, phòng PC68 đã có 4 người dân tự giác đến giao nộp 3 khẩu súng tự chế.
Loại bắn đạn bi và bắn đạn bi bằng hơi cồn, 17 vũ khí thô sơ, dao kiếm các loại, 35 quả pháo hình lựu đạn, 3 hộp pháo hoa nổ do Trung Quốc sản xuất, 11 kíp mìn, 2 thỏi thuốc nổ, 3 kg thuốc nổ công nghiệp.
Trong dịp này, lực lượng chức năng cũng đã tổ chức tiếp nhận và tiêu hủy gồm 12 khẩu súng quân dụng các loại, 200 viên đạn súng quân dụng, 330 kg pháo các loại, 105.
Khẩu súng bắn hơi cồn, 397 khẩu súng săn, súng hơi tự chế.
3.390 dao, lê kiếm các loại, 544 gậy điện và 20 bình xịt hơi cay.